Vào chiều ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng đã đề nghị hình phạt đối với bị cáo Trần Ngọc Phúc.
Biệt danh là Phúc XO, cùng các đồng phạm trong vụ án chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và không tố giác tội phạm.
Phúc XO nổi tiếng trên mạng xã hội với việc đeo trên người tới 13 kg vàng.
Tại cơ quan điều tra, Phúc XO khai toàn bộ số trang sức trên là vàng giả.
Bị can đeo nhiều vàng nhằm đánh bóng tên tuổi, tạo thuận lợi cho việc kinh doanh và kiếm tiền.
Bị cáo Phúc được xem là người đóng vai trò chủ mưu cầm đầu khi thuê những bị cáo khác làm những việc trái pháp luật.
Do vậy, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị xử phạt bị cáo Phúc từ 10 đến 12 năm tù.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Bảy bị cáo từng là nhân viên của Phúc XO bị đề nghị từ 7 đến 9 năm tù cùng với tội danh trên.
Trần Ngọc Tài là em trai của Phúc XO bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cùng tội danh trên, ba bị cáo khác bị đề nghị từ 9 đến 24 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Văn Sang bị đề nghị từ 9 đến 18 tháng tù giam về tội không tố giác tội phạm.
Liên quan đến một đơn tố cáo, Công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện và truy tìm đối tượng Bùi Xuân Huấn.
Tức Tuấn Hoa Hồng, 35 tuổi, quê tỉnh Yên Bái, mà nhiều người biết đến trên mạng xã hội.
Trên Facebook, Huấn Hoa Hồng được khá đông dân mạng biết đến.
Thông qua hàng chục video livestream khoe tiền vàng và có quan hệ với giang hồ.
Trên video, Huấn tỏ ra ngông nghênh xem thường pháp luật.
Nhiều phóng xe trên đường không đội mũ bảo hiểm và thách thức lực lượng chức năng khi bị dừng xe kiểm tra.
Vào tháng 5 năm 2020, Huấn bị Cục Xuất bản, In và Phát hành, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xử lý về hai ấn phẩm giống sách có tên là Đệ nhất kiếm tiền và Bí kíp kinh doanh online.
Tự xuất bản và bán ra thị trường.
Với giá gần 800.000 đồng. Trước đó, Bùi Xuân Huấn đã hai lần bị công an phát hiện dương tính với ma túy.
Và phải đi cai nghiện bắt buộc lần lượt tại tp Hcm và Lào Cai.
Do không có công ăn việc làm, ham mê cờ bạc và nợ nần.
Lê Thanh Sáng đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Thanh Sáng, chú huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Thanh Sáng là đối tượng không có công an việc làm, ham mê cờ bạc.
Do nợ nần nên đã bỏ trốn khỏi địa phương từ tháng 3 năm 2020.
Vào ngày 5 tháng 6, Sáng đến khu vực bến xe phía Bắc thị trấn Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Thì thấy một nhà trọ có dịch vụ chuyển tiền.
Sáng đã nhờ chủ quán chuyển 55 triệu đồng vào tài khoản với phí dịch vụ là 20.000 đồng một triệu.
Đến ngày hôm sau do không có khả năng thanh toán nên Sáng đã bị đưa đến công an thị trấn Cao Lộc.